Hợp tác xã nông nghiệp Đồng Tâm Ba là một trong những đơn vị đi đầu ở Hiệp Hòa xây dựng mô hình nhà lưới, nhà màng.
Cấp ủy chính quyền địa phương đã vận động bà con nông dân ở xã Thường Thắng góp đất cùng hợp tác xã.
Qua đó vừa được hưởng lãi suất mỗi năm sau mùa vụ, vừa được hưởng lương theo ngày công lao động.
Quan trọng hơn cả là 52 hộ tham gia được tiếp cận với phương thức sản xuất hiện đại để thay đổi tư duy.
Có thể thấy việc ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp thì bên cạnh nội lực của bà con nông dân rất cần sự đồng hành của chính quyền địa phương.
Vậy thưa anh Hùng, trong cái thời gian vừa qua thì các cái phòng ban chuyên môn của huyện đã có những cái hỗ trợ như thế nào đối với bà con ạ?
Chúng tôi hướng dẫn bà con về cái kỹ thuật, đặc biệt là kỹ thuật vì đây là một sản xuất quy trình mới khác so với sản xuất đại trà.
Để làm nào đưa được cái chất lượng sản phẩm cao hơn, đưa sản phẩm theo hướng hữu cơ, đưa cho bà con nông dân hoặc đặc biệt những người tiêu dùng.
Có những sản phẩm sạch. Chúng tôi phối hợp cùng với bà con nông dân là tìm cái thị trường, làm nào cung cấp ra thị trường sản phẩm sạch.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp cũng là chủ trương mà Tỉnh ủy Bắc Giang đã đề ra cho nhiệm kỳ này.
Từ nghị quyết của tỉnh ủy, cấp ủy chính quyền các cấp đã có thêm cơ chế chính sách tạo thuận lợi về nhiều mặt để người dân có động lực đầu tư vào mô hình mới này.
Chúng tôi hỗ trợ 150 triệu trên một diện tích nhà màng, nhà lưới là quy mô 2.000.
Trở lên, thế và 200 triệu với quy mô là trên 2.000 m2 đến dưới 3.000 và 300 triệu với quy mô dưới 5.000 m2, từ 4.000 m2 đến dưới 5.000 m2.
Hiện tại, Hiệp Hòa đã có 17 mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, bao gồm cả chăn nuôi và trồng trọt, mang lại lợi nhuận cao gấp từ 6 đến 7 lần so với sản xuất truyền thống.
Vì thế, người dân cũng như các doanh nghiệp, hợp tác xã đang mong chờ chính quyền địa phương tiếp tục khai thông các rào cản để mở rộng đầu tư.
Chúng tôi sẽ tổng kết và đánh giá lại những cái khó khăn, những cái tồn tại để trên cơ sở để chúng tôi nhân rộng các mô hình sản xuất nông nghiệp cao.
Và đồng thời trên cơ sở quy hoạch những vùng sản xuất nông nghiệp thì chúng tôi sẽ giới thiệu cho các doanh nghiệp và để các doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất nông nghiệp công nghệ cao và cùng với người dân để thực hiện cái sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Thực hiện tốt định hướng đã đề ra, Hiệp Hòa sẽ sớm ghi danh trên bản đồ nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.